Kính chào quý vị và các bạn.
Trong những ngày tới, tại các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ sẽ liên tục xuất hiện mưa rông rải rác.
Với thời gian tập trung nhiều hơn vào chiều tối, đêm và sáng sớm.
Đáng lưu ý từ đêm mùng 5 ngày mùng 6, mưa sẽ có khả năng tăng hơn về cường độ, xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông.
Trong mưa rông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trong 3 ngày tới phổ biến sẽ không quá 32 độ.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ cũng sẽ có mưa rông rải rác, có nơi có mưa to, tập trung về chiều tối, đêm và sáng.
Ban ngày trời nắng oi với nhiệt độ cao nhất trong vòng 3 ngày tới sẽ là 31 ba mươi bốn độ.
Cục bộ có nơi tại Lai Châu, Điện Biên và Sơn La, nhiệt độ ban trưa vượt 35 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trong ngày mai sẽ có nắng nóng nhẹ ở phần phía bắc khu vực.
Phần phía nam khu vực nắng nóng có cường độ mạnh hơn với mức nhiệt trưa chiều mai là 34 ba mươi 37 độ.
Sang hai ngày tiếp theo, mưa sẽ tăng cường, nắng nóng suy giảm đáng kể trên toàn khu vực.
Khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận, nắng nóng có cường độ khá, tập trung ở phần phía Bắc trong trưa chiều mai.
Phần phía Nam chỉ có nắng nóng nhẹ.
Trong 2 ngày tiếp theo, mưa sẽ tăng cường trên khu vực.
Cục bộ có thể xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông và nhiệt độ sẽ giảm từ 2 đến 3 độ.
Với các tỉnh thuộc Tây Nguyên, từ ngày mai, nắng nóng cũng bắt đầu suy giảm tại khu vực này.
Chỉ còn xuất hiện cục bộ, chiều tối có mưa rào rải rác.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là 33 đến 36 độ, sau đó giảm nhẹ 1 độ trong 2 ngày tiếp theo tại khu vực này.
Nắng nóng cũng giảm cường độ tại các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Chiều tối có mưa rông rải rác khiến không khí dễ chịu hơn.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là 33 ba mươi sáu độ.